Kết quả của công tác lễ tân sẽ đóng góp một phần không nhỏ vào thành công của chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng năm 2020.
Nằm trong chuỗi hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bộ Công an đã phối hợp với Trung tâm Sản xuất Phim Truyền hình Việt Nam VFC xây dựng kịch bản sản xuất phim truyền hình mang tên Đấu Trí.
Vào chiều qua, VFC đã tổ chức buổi họp báo ra mắt bộ phim này.
Bộ phim Đấu trí thuộc dòng phim chính luận lấy cảm hứng từ những sự kiện mang tính lịch sử.
Những đại án tham nhũng tiêu cực trong đấu thầu sinh phẩm y tế, phơi bày những mưu mô thủ đoạn, hoạt động ngầm của nhóm tội phạm.
Những liên minh lợi ích giữa doanh nghiệp và quan chức.
Không chỉ hấp dẫn khán giả với các vấn đề nóng của xã hội, Đấu trí còn khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn tâm huyết với nghề, đấu tranh với những cám dỗ về vật chất, tham vọng quyền lực và tiền bạc.
Đây cũng là bộ phim tiếp theo trong loạt phim về chiến sĩ công an nhân dân đã ghi dấu ấn mạnh mẽ với khán giả yêu thích phim truyền hình Việt Nam.
Với sự tư vấn phối hợp của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Đấu trí không chỉ đáp ứng được.
Về mặt chuyên môn ngành nghề mà còn mang đến những đại cảnh mãn nhãn cho khán giả.
Bộ phim sẽ phát sóng vào các ngày từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên kênh VTV1, Đài Truyền hình Việt Nam, bắt đầu từ ngày 18 tháng 7.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sau khi khiến hai người thương vong tại thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương, Hoàng Văn Giang, quê ở tỉnh Thanh Hóa đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra ban đầu, trưa ngày 3 tháng 7, Nguyễn Tấn Đạt, Huỳnh Văn Trường.
Cùng quê ở tỉnh Bạc Liêu và hai người khác đã đến uống rượu ở phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Tại đây, Đạt đã xảy ra mâu thuẫn với Hoàng Văn Giang là chủ quán nhậu.
Khi bị nhóm của Đạt ném đá vào bên trong quán, Giang cầm dao đâm trúng người Đạt và Trường, khiến Đạt tử vong, còn Trường bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Giang để làm rõ về hành vi giết người của đối tượng.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục làm việc với nam thanh niên 24 tuổi trú tại thành phố Đà Lạt để.
Về hành vi tàng trữ trái phép 6 bình khí bóng cười, mỗi bình chứa 2 kg khí.
Vào chiều 29 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế và đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt phối hợp với công an phường 6 thành phố Đà Lạt.
Bắt quả tang nam thanh niên đang tàng trữ 6 bình bóng cười tại nhà riêng.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook liên hệ mua 6 bình bóng cười nói trên từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Đà Lạt.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke tại xã Xuân Huy, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Lâm Thao đã phát hiện có 10 nam nữ thanh niên.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ có bám dính tinh thể màu trắng, ba viên nén các đối tượng khai là ma túy ketamin và thuốc lắc.
Cùng nhiều vật dụng để sử dụng ma túy.
Xét nghiệm nhanh, cả 10 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Trọng, trú tại huyện Cẩm Khê khai nhận đã cùng với ba đối tượng khác mua ma túy về tổ chức sinh nhật.
Cho một đối tượng trong nhóm. Một đối tượng khác trong nhóm cũng đã liên hệ mua thêm ma túy và khi cả nhóm đang sử dụng thì bị phát hiện và bắt giữ.
Sau hơn nửa tháng thực hiện cao điểm kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hàng nghìn xe quá tải, cơi nới thành thùng.
Với số tiền phạt lên.
Tới 16 tỷ đồng, tạm giữ hàng trăm phương tiện và tước giấy phép lái xe trên 1.000 trường hợp.
Vâng ạ, cũng vì vậy mà giờ đây trên các tuyến đường, xe quá khổ quá tải cơi nới thành thùng thì đã dần như là vắng bóng.
Nhiều lái xe cho biết việc lực lượng chức năng ra quân xử lý như thế này vừa đảm bảo về an toàn giao thông và cũng đảm bảo an toàn cho chính các lái xe.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự tại tỉnh Hà Nam.
Địa bàn tỉnh Hà Nam, từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh đã xử lý 428 trường hợp, phạt tiền hơn 2 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 90 trường hợp xe chở quá tải, tự ý cải tạo, thay đổi kích thước thành thùng xe, bị phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Chúng tôi đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn 24.
Trên 4 và kiên quyết tập trung xử lý.
Tất cả các phương tiện không có vùng cấm, tất cả các phương tiện đã chấp hành.
Thì chúng tôi tuyên truyền nhắc nhở để lần sau là chấp hành hơn nữa.
Thế còn tất cả các phương tiện mà còn có cái biểu hiện vi phạm thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Trên các tuyến giao thông, hầu hết các phương tiện vận tải hàng hóa đều được lực lượng chức năng dừng lại kiểm tra.
Từ việc đo kích thước thành thùng tới việc kiểm tra tải trọng các xe.
Cũng tháo dỡ thành thùng theo kích cỡ của xe.
Theo tôi là lực lượng cảnh sát giao thông ra nhiệm vụ làm như thế này là rất tốt cho về việc đảm bảo giao thông trên mọi tuyến đường.
Tôi thấy là chở nó đúng tải và không cơi nới, thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Sau khi được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam vận động tuyên truyền.
Hàng loạt phương tiện vận tải của công ty này đã tự giác tháo dỡ cơi nới.
Trả lại nguyên trạng thái kích thước thành thùng xe theo quy định.
Bây giờ có để cũng không chạy được. Thế thôi cắt đi để mà chạy.
Thế thôi, còn không chở được nhiều thì nó lãi ít đi thôi.
Chính vì vậy nên bọn tôi là phải cắt đi.
Ủng hộ lắm chứ không phải là không ủng hộ.
Vì vậy tôi cũng yêu cầu các lực lượng làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn, an ninh của giao thông thì phải làm cho nó triệt để.
Chứ không thể làm nửa chừng được.
đến nay trên địa bàn
Đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có hơn 150 doanh nghiệp vận tải đã tự giác gỡ bỏ phần cơi nới thành thùng xe.
Tuy nhiên, không riêng đợt ra quân xử lý vi phạm lần này.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam vẫn sẽ tiếp tục duy trì việc tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phát hiện, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với những hành vi vi phạm chở hàng quá tải trọng.
Với phương châm quyết liệt, đồng bộ, bảo đảm khách quan, minh bạch, không có vùng cấm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa ký ban hành nghị quyết số 18 ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý và sử dụng đất đai.
Tạo động lực đưa đất nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Nghị quyết số 18 đã đưa ra hàng loạt định hướng mới trong quản lý sử dụng đất đai.
Được nhiều người kỳ vọng sẽ khắc phục và loại bỏ những điểm bất hợp lý trong luật đất đai năm hai nghìn hai mươi ba.
Và đây sẽ là nội dung của vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vụ đấu giá đất tại khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gây choáng thị trường cuối năm 2021 với giá trị hơn 37.000 tỷ đồng, gấp hơn 7 lần giá khởi điểm.
Đây là cuộc đấu giá có giá trị lớn nhất từ trước đến nay, nhưng sau đó đã có hai doanh nghiệp bỏ cọc.
Còn đây là một trong những thửa đất tại khu X4 thuộc phường Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã từng được đấu giá với mức trúng lên đến gần 400 triệu đồng.
Một mét vuông, cao gấp 2 đến 2,6 lần so với giá khởi điểm, nhưng rồi doanh nghiệp cũng lại bỏ cọc.
Thời gian qua, hiện tượng này đã xảy ra không ít và gây ảnh hưởng đến tiến độ phát triển đô thị.
Và rối loạn thị trường bất động sản. Cái này nó gây tác động rất xấu. Chúng ta thấy là có thể người ta dùng cái mồi hay cái tác động để làm cho đẩy giá thị trường lên. Có nghĩa tôi có rất nhiều đất nhưng hiện nay giá của tôi không biết thế nào, nhưng tôi đấu một cái giá cao, vô dụng tôi làm cái cú hích đẩy giá thị trường, tác động rất lớn. Ta thấy đất là một yếu tố cực kỳ quan trọng.
Không chỉ hiện tượng bỏ cọc để đẩy giá, thao túng thị trường, việc đấu giá quyền sử dụng đất thời gian qua tồn tại nhiều tiêu cực.
Vì vậy, việc hoàn thiện chính sách pháp luật và siết chặt các quy định liên quan đến đấu giá quyền sử dụng đất.
Là vấn đề đang được đặt ra hiện nay để góp phần phát triển lành mạnh thị trường bất động sản. Từ cái việc đổi mới chính sách pháp luật về đất.
Đến cái câu chuyện là làm tốt công tác cán bộ, tăng cường công tác quản lý để làm sao mà khi đã có luật rồi.
Thì cái việc tổ chức thực hiện pháp luật đó nó phải nghiêm minh, nó phải công bằng, nó phải có cơ chế giám sát.
Để cái mục đích cuối cùng là khi giao đất như thế nhà nước thu được tiền.
Và thứ hai nữa là cái mục đích thứ hai là phải là cái đất đó phải được đưa vào khai thác sử dụng.
Phải tạo ra một cái thị trường hàng hóa và phải tạo ra những sản phẩm xã hội.
Vâng thưa quý vị, nghị quyết số 18 đưa ra kịp thời.
Được người dân đón nhận với kỳ vọng.
Sẽ hạn chế được những bất cập trong chính sách quản lý tồn tại nhiều năm.
Không chỉ gây thiệt hại cho nhà nước, doanh nghiệp, người dân mà trực tiếp chặn đà phát triển của đất nước.
Nghị quyết số 18 năm 2022 được xây dựng trên cơ sở tổng kết gần 10 năm.
Thực hiện nghị quyết số 19 năm 2012 đặt ra nhiều vấn đề mới, chặt chẽ và quyết liệt hơn.
Vậy những điểm mới này là gì?
Nội dung này sẽ được giáo sư Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường làm rõ ngay sau đây.
Vâng ạ, xin chào giáo sư Đặng Hùng Võ.
Thưa giáo sư, Ban Chấp hành Trung ương vừa ban hành nghị quyết số 18 với rất nhiều điểm mới liên quan đến đất đai.
Giáo sư có thể cho biết là những điểm mới nổi bật đang nhận được sự quan tâm của các chuyên gia cũng như người dân là gì ạ?
Nghị quyết 18 là có rất nhiều nội dung, nhưng mà có lẽ hai cái nội dung lớn thì cũng vẫn là vấn đề là thu hồi đất để đầu tư phát triển.
Thì lợi ích.
Nên chia sẻ như thế nào.
Mà trong nghị quyết 18 có nói là phải đảm bảo được cái chia sẻ lợi ích giữa ba bên: nhà nước, người bị thu hồi đất và người được giao đất.
Cũng như là nghị quyết này đặt ra là cái ranh giới nào để xác định các dự án đầu tư phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia, lợi nhuận.
Trước đây ta cứ nói chung chung.
Thì đấy là những.
Vấn đề rất lớn mà tôi cho rằng là chúng ta nghị quyết 18 đã đặt ra và cũng đặt ra nhiều phương hướng để chúng ta xử lý.
Vâng ạ, trong bối cảnh hiện nay thì khi mà nguồn đất đai đang bị lãng phí để xảy ra tình trạng trục lợi, vi phạm pháp luật hay là lách luật.
Thì những điểm mới trong nghị quyết nghị định số 18 thì sẽ có ý nghĩa như thế nào thưa ông?
Tức là một nghị quyết mới được ban hành, coi như là chuẩn bị cơ sở chính trị.
Cộng với đây cũng là cơ sở kinh tế để chúng ta tạo dựng một cái khung pháp luật hợp lý trong cái luật đất đai 2024.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai thì chúng ta cũng thấy đây là một cái văn bản để tạo tác động trên xã hội sao cho Việt Nam đi đúng cái đích mà nghị quyết Đại hội Đảng 13 đã đặt ra.
Tức là Việt Nam sẽ là một nước mà công nghiệp phát triển với ở trình độ và có tạo điều kiện là một nước mà có thu nhập cao.
Thì đấy chính là những cái yêu cầu cơ bản của nghị quyết 18.
Vậy thưa giáo sư, để nghị quyết số 18 sớm đi vào cuộc sống và có tác động thực tế thì chúng ta cần có các bước triển khai thực hiện ra sao ạ?
Tôi cho rằng là để.
Cái vừa rồi tôi nói là cái việc đấy là chính là luật hóa.
Thế thì luật hóa là chúng ta cũng cần đến những gọi là trực tiếp thì phải nói là các chuyên gia.
Bước một là thế đã.
Thế thì từ đấy thì chúng ta cũng phải làm cái chuyện là lấy ý kiến phản ảnh cho nó trung thực ở trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để sao cho người dân nắm được, biết được.
Suy nghĩ được.
Thì từ đấy ta mới rút ra được những cái giải pháp mà chính nghị quyết 18 đã đặt ra.
Thì có được rồi thì chúng ta hình thành luật.
Mà hình thành luật thì lúc đó là chúng ta mới tiến hành là đưa ra cái biện pháp triển khai luật.
Đấy là nhiệm vụ của các nhà quản lý từ trung ương đến địa phương.
Cấp tỉnh rồi dưới nữa là cấp huyện, cấp xã là đều phải bắt tay vào việc gọi là triển khai luật.
Thì đấy chính là những cái mà tôi cho rằng các cái phía mà chúng ta phải động viên vào việc thực hiện nghị quyết 18. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn giáo sư Đặng Hùng Võ đã dành thời gian cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, vấn đề và chính sách liên quan đến các định hướng mới trong quản lý sử dụng đất đai xin được khép lại tại đây. Và tiếp theo sẽ
Văn phòng Chủ tịch nước đã tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước.
Theo quyết định về đặc xá năm 2022, Chủ tịch nước quyết định thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù.
Có thời hạn tù chung thân nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Bộ trưởng Bộ Tài chính đã ký tờ trình trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc tiếp tục giảm mức.
Thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn xuống mức sàn trong khung thuế đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022 như sau.
Xăng giảm từ 2.000 đồng một lít xuống dưới mức sàn là 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một kg xuống mức sàn là 300 đồng.
Một kg, dầu hỏa giữ mức 300 đồng một lít vì đây là mức sàn trong khung mức thuế.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Văn Thanh cho biết.
Chậm nhất trước ngày 15 tháng 8, người lao động sẽ nhận được tiền hỗ trợ thuê trọ.
Tính đến ngày 4 tháng 7, theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh, thành phố.
Đã tiếp nhận hồ sơ của 13.880 doanh nghiệp để hỗ trợ cho 558.024 lao động.
Với kinh phí hỗ trợ.
Là hơn 357 tỷ đồng tại 45 địa phương.
Cùng với đó, các địa phương cũng đã phê duyệt hồ sơ cho 280.954 lao động.
Với tổng kinh phí là 209 tỷ đồng tại 38 địa phương.
Và đã có 15 địa phương thực hiện giải ngân cho 13.541 lao động với kinh phí là hơn 70 tỷ đồng.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau khi nghị định về tăng lương tối thiểu có hiệu lực.
Nhiều doanh nghiệp thì đã điều chỉnh lương cho công nhân.
Tuy nhiên đã và đang có những lo ngại cùng với việc tăng lương.
Doanh nghiệp sẽ cắt giảm một số quyền lợi khác, phản ánh có trên báo Lao động.
Bài viết ghi nhận sự lo lắng của nhiều công nhân rằng sau khi tăng lương.
Một số quyền lợi khác như phụ cấp, các khoản hỗ trợ hoặc tiền thưởng.
Sẽ bị cắt giảm.
Về vấn đề này, đại diện Viện Công nhân và Công đoàn, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Các khoản phụ cấp nếu có trong hợp đồng lao động thì doanh nghiệp sẽ không cắt được.
Tuy nhiên, những khoản không có trong thỏa ước, hợp đồng lao động hoặc quy định của công ty.
Như thưởng các dịp lễ Tết có thể rơi vào tình trạng bị cắt hoặc giảm.
Để đảm bảo những quyền lợi này, công đoàn cơ sở và tập thể người lao động phải đoàn kết.
Phản ánh ý kiến nguyện vọng của mình và đối thoại thương lượng với chủ sử dụng.
Trên báo Tuổi Trẻ Online có bài viết về thông tin và khuyến cáo của Bộ Công an về tình trạng.
Người dân bị lừa sang Campuchia lao động, việc nhẹ lương cao nhưng thực chất là bị cưỡng bức lao động.
Cưỡng đoạt tài sản, nguy hiểm đến tính mạng.
Bộ Công an cho biết các nạn nhân bị lừa sang Campuchia làm việc chủ yếu trong độ tuổi là từ.

Thông qua tìm kiếm việc làm trên mạng xã hội hoặc từ bạn bè, người quen rủ dê.
Tuy nhiên, sau khi qua Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo.
Như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Đáng chú ý, nạn nhân còn bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày, không cho ra khỏi cơ sở.
Bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác hoặc bắt gọi điện về cho gia đình người thân tại Việt Nam.
Để nộp tiền chuộc mới được cho về nước.
Trước thực tế này, Bộ Công an cũng đã đưa ra những khuyến cáo người dân cần tỉnh táo.
Trước những lời mời sang lao động tại nước ngoài.
Ngành hàng không trong những tháng gần đây đã ghi nhận sự phục hồi với lượng khách tăng trở lại.
Các sân bay liên tục lập kỷ lục về số lượng hành khách và số chuyến bay.
Tuy nhiên, điều này cũng đã gây ra những bất cập.
Ghi nhận vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị cho biết.
Giới chuyên gia đã cảnh báo sự tăng trưởng nóng của hàng không trong thời gian qua.
Sẽ tiềm ẩn không ít bất cập và rủi ro.
Hệ lụy đầu tiên dễ dàng nhận ra là sự quá tải tại các cảng hàng không.
Từ đó phát sinh nhiều bất cập về cả chất lượng dịch vụ lẫn vấn đề về an ninh trật tự.
Một hệ lụy khác chính là tình trạng chậm, hủy chuyến có nhiều hướng gia tăng.
Và nếu không sớm có giải pháp đón lõng và xử lý kịp thời.
Sẽ phát sinh những rào cản lớn cho hàng không trên con đường phục hồi.